Thưa quý vị, thời gian gần đây trên nhiều trang mạng xã hội bất ngờ rộ lên những cuộc giao dịch hoa lan.
Những buổi tiệc quy mô lớn để quảng bá cho những giao dịch thành công của giới buôn hoa.
Thị trường lan va đang nóng trở lại, giá của mặt hàng này cũng đang tăng chóng mặt theo ngày.
Vậy đây là nhu cầu thật của giới chơi hoa hay chỉ là những chiêu trò nhằm thoát hàng tồn của những con buôn?
Mời quý vị cùng theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Chắc hẳn chúng ta vẫn chưa quên thời điểm các năm 2021 và 2022 khi cơn bão Lanva đang trong thời kỳ đỉnh điểm.
Những cái tên cực kỳ mỹ miều đã được các chủ hoa đặt cho từng cây và giá tiền cho từng cm của mỗi loại có thể dao động từ vài trăm triệu đồng cho đến hàng chục tỷ đồng.
Cơn bão nhanh chóng qua đi, người thắng thì một bước lên thiên đàng, người thua thì một bước xuống địa ngục.
Phải nói rằng nó đã để lại hậu quả hết sức nặng nề cho xã hội. Trước chỉ cần lúc mà mua một cái như này, cái này nó rơi tầm độ 7 tỷ. Thế mua cái 4 tỷ bán ra.
Các vườn lan có quy mô và giá trị đầu tư lớn trước kia, nay bỏ hoang cho cây mọc kín.
Các chậu hoa còn lại trong vườn thì cũng bị vứt ngổn ngang cả trên sàn lẫn dưới đất.
Những cây có giá trị hàng tỷ đồng trước kia thì nay cũng phải chịu chung số phận.
Cũng như những giò hoa lan.
Cuộc sống của những người ôm mộng làm giàu từ loại cây này cũng như chính những cọng lan khô còn sót lại trên giàn.
Thế là.
Rồi là tổng là âm mất 40 tỷ à? Âm.
không nợ thì lãi suất nó lên cao quá
giả lên một một một hai
bán đất bán toàn bán lỗ
đất nó lỗ quá giữ không giữ
Đành bán xe bán đất. Dạ.
Đánh hết ngân hàng.
Không nợ vì.

Không có gì thu, dồn hết. Bây giờ tiền không có nhưng mà được cái là
Cuộc đời nó thế.
Tưởng chừng Lanva đã về với giá trị thực của nó, thì nay cơn sốt đang có dấu hiệu quay trở lại.
Trên các nền tảng mạng xã hội, hàng loạt hình ảnh, video quảng cáo các giao dịch Lanva.
Thậm chí, những buổi đại tiệc cũng được mở ra để quảng bá về những giao dịch thành công liên quan đến mặt hàng này.
Để xác minh tính thực hư liên quan đến mặt hàng này, chúng tôi đã tìm đến các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ và Hòa Bình, nơi đang quảng cáo những cuộc giao dịch lan va tiền tỷ.